Trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn là không được chủ quan và mọi người phải chung tay phòng chống thiên tai một cách chủ động vì thiên tai xảy ra ở bất cứ nơi đâu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019 diễn ra vào sáng nay. Nhấn mạnh tinh thần của hội nghị lần này là chủ động hơn, kịp thời hơn, hiệu quả hơn để ổn định bảo vệ phát triển sản xuất.